Thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự, trong ngày 19 tháng 6, tổ công tác thuộc đồn biên phòng Mỹ Thạnh Tây.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An phối hợp với lực lượng công an xã Mỹ Thạnh Tây.
Để phát hiện có ba người đang cố gắng đi từ phía Campuchia qua biên giới về Việt Nam theo đường mòn.
Tổ công tác yêu cầu dừng lại kiểm tra giấy tờ, đồng thời đưa các đối tượng về đồn biên phòng để làm việc.
Qua khai thác, các đối tượng trên gồm Nguyễn Thị Na, sinh năm 1987, cùng hai con là Nguyễn Tiệp Ân và Nguyễn Mỹ Ân.
Ngụ tỉnh Long An. Vào tháng 10 năm 2019, Năng cùng hai con xuất cảnh sang Campuchia để làm phiên dịch cho một casino.
Do tình hình dịch bệnh Covid-19 bên Campuchia diễn biến phức tạp nên đã tìm đường về Việt Nam.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An đã tiến hành lập biên bản vụ việc, hoàn chính thủ tục hồ sơ để đưa đi.